Trong những ngày thời tiết diễn biến bất thường, ngoài ngập úng thì nỗi lo về sạt lở đất cũng luôn thường trực đối với chính quyền các địa phương và người dân.
Đặc biệt là tại vùng núi tỉnh Quảng Trị, nơi nhiều hộ dân thường sống ven sông, ven suối và đồi núi.
Vâng, đã có nhiều cái chết thương tâm từ sạt lở núi xảy ra trong thời gian vừa qua.
Vì vậy cần có một quy hoạch tổng thể cho những vùng thường xuyên bị sạt lở núi, đặc biệt là các huyện miền núi trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tại đỉnh núi Ta Bang, thuộc thôn La Ri Rào, xã Hướng Sơn, huyện Hướng Hóa, người dân phát hiện vết nứt khoảng 150 đến 200 m, rộng từ 40 đến 50 cm.
Dưới chân núi này là cuộc sống của 45 hộ dân với hơn 170 nhân khẩu của thôn Lari Rào.
Khi chúng tôi phát hiện ra ngọn núi xuất hiện nhiều vết nứt, chúng tôi rất lo sợ.
Sợ nhất là lúc đêm xuống, cứ nghe tiếng nổ lớn là cả nhà bật dậy chạy ra ngoài.
Nhưng cũng không biết đi đâu. Mong muốn chính quyền địa phương sớm có giải pháp cho người dân đến nơi ở khác an toàn hơn.
Sau khi phát hiện nứt núi tại xã Hướng Sơn, Ủy ban Nhân dân huyện Hướng Hóa đã tiến hành di rời toàn bộ các hộ dân sống dưới chân núi đến nơi khác an toàn hơn.
Tuy nhiên, vấn đề di rời này chỉ là giải pháp tạm thời.
Thì về lâu về dài thì kiến nghị với tỉnh rà soát, đánh giá các cái mức nguy cơ về sạt lở thì để có một cái dự án tổng thể để xem xét.
Từ đó mà.
Để có thể là có cái kế hoạch mà di dời người dân.
Toàn tỉnh Quảng Trị có 19 hộ với 87 nhân khẩu người đồng bào dân tộc thiểu số.
2/3 số người dân đều sống ven sông, suối và đồi núi.
Hiện nay không chỉ riêng ở tỉnh Quảng Trị mà nhiều nơi ở khu vực miền Trung vẫn chưa thể thống kê hết được mức độ nguy hiểm của các khu vực ven sông, suối, đồi núi mà người dân đang sinh sống.
Thất thường của thiên tai không thể lường trước được thì công tác quy hoạch của chúng ta một lần nữa chúng ta phải đặt mạnh lên.
Công tác về khảo sát và lựa chọn địa điểm xây dựng.
Công tác quy hoạch cần phải có cái sự rà soát lại và rà soát này bắt buộc phải rà soát trên diện rộng, không chỉ rà soát ở từng điểm dân cư.
Những cái nội dung liên quan đến bản đồ dự báo những cái khu vực sạt lở cần phải đưa vào hồ sơ quy hoạch.
Thiên nhiên ngày càng khắc nghiệt, thời tiết biến đổi một cách dị thường.
Chính vì vậy, rất cần có một quy hoạch tổng thể cho người dân sống ven sông, suối và đồi núi để người dân có thể yên tâm sản xuất, ổn định cuộc sống và tránh được những diễn biến của thiên tai ngày càng phức tạp.